Sau khi khỏi Covid-19, số người bệnh phải đối mặt với các triệu chứng hậu Covid-19 ngày càng gia tăng.
Lợi dụng sự lo lắng của người bệnh, trên các trang mạng xã hội xuất hiện nhiều loại thuốc.
Được đồn thổi có tác dụng là điều trị triệu chứng hậu Covid-19.
Tuy nhiên, theo cảnh báo của ngành chuyên môn thì dùng thuốc trôi nổi.
Không theo hướng dẫn của bác sĩ sẽ tiềm ẩn nhiều nguy hiểm cho sức khỏe của bản thân.
Chỉ cần gõ từ khóa hậu Covid trên mạng xã hội Facebook.
Sẽ xuất hiện nhiều bài viết và hội nhóm liên quan.
Các trang này đều hoạt động ở chế độ công khai với lượt theo dõi lớn.
Những F0 khỏi bệnh lần lượt chia sẻ và rao bán loại thuốc trị các triệu chứng thường gặp.
Sau khi khỏi Covid-19 với lời chào mời có cánh.
Từ sản phẩm đông y đến tây y, thực phẩm chức năng lẫn thuốc ngoại nhập từ Ấn Độ, Nga, Nhật. Hết Covid cách đây khoảng là 2 tháng mấy. Hiện tại là em có cái triệu chứng là như là khó thở.
Lâu lâu nó cũng hơi ho, cái nó khàn cổ, nó cũng không có hết dứt điểm nữa, nhưng mà nó cứ dai dẳng như hoài á. Cũng thấy là trên mạng có một số thông tin lan truyền các bài thuốc trị bệnh.
Nhưng mà em khuyên là không nên tin các bài thuốc như vậy.
Uống các loại thuốc đó nên là mình có thể là gây ra các triệu chứng ngoài cái hậu Covid hoặc là có thể dẫn đến tử vong.
Những cái thuốc đó chưa có được kiểm nghiệm chất lượng.
Nên uống thuốc đó là có thể là sức khỏe mình nó không an toàn.
Tìm tới những cái bác sĩ mà người ta chuyên khoa hơn.
Hoặc là đi đến những cái nhà thuốc mà có nhà thuốc lớn nè, nhiều điểm tin cậy hơn, ta chất lượng hơn.
Những cái loại thuốc mà trên mạng nó không đáng tin cậy.
Mới đây, Bộ Y tế đã cảnh báo xuất hiện tình trạng nhiều người dân mua bán trao tay sản phẩm K6F2.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Muravir để phòng ngừa điều trị sau mắc Covid-19.
Đây là sản phẩm chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành và thông tin công dụng trên vỏ sản phẩm.
Là sai quy định về ghi nhãn thực phẩm bảo vệ sức khỏe hiện nay.
Để tránh mua phải hàng giả, hàng nhái, đảm bảo quyền lợi và sức khỏe người tiêu dùng.
Cục An toàn thực phẩm cảnh báo để người tiêu dùng không mua và sử dụng sản phẩm K6F2 này. Thuốc mà điều trị mà hậu Covid trên mạng nó đăng ra, tức là khi uống thuốc đó thì hết tất cả các triệu chứng của hậu Covid người ta điều trị khỏi, thì cái này thì không.
cục an toàn thực phẩm cảnh báo đến người tiêu dùng không mua và sử dụng sản phẩm k sáu f hai này
Các bệnh viện nhằm giảm nhẹ các triệu chứng hậu Covid-19. Khi điều trị hậu Covid-19, bệnh nhân có tham gia bảo hiểm y tế sẽ được hỗ trợ chi trả theo quy định.